Theo Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, một tháng sau khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh châu Âu EU EVFTA có hiệu lực.
Các tổ chức được ủy quyền đã cấp trên 7.200 bộ giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa với kim ngạch 277 triệu đô la Mỹ đi 28 nước thuộc Liên minh châu Âu EU.
Các mặt hàng chủ yếu là giày dép, thủy sản, nhựa và các sản phẩm nhựa, cà phê, hàng dệt may, rau quả, sản phẩm mây che đan.
Thị trường nhập khẩu đa phần là các nước có cảng biển và trung tâm phân phối trung chuyển của EU như Bỉ, Đức, Hà Lan, Pháp và Anh.
Trong đó nhiều lô hàng đã tới thị trường EU thông quan và được hưởng ưu đãi.
Bộ Công Thương cam kết trong thời gian tới sẽ tiếp tục đồng hành hỗ trợ doanh nghiệp tận dụng EVFTA, phổ biến và tập huấn chuyên sâu về quy tắc xuất xứ.
Hiện đại hóa công tác cấp giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa, đồng thời phối hợp chặt chẽ với phía EU để kịp thời giải quyết các vấn đề phát sinh trong quá trình thực thi hiệp định.